Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit sáng ngày 24 tháng 11.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Đảng Nhà nước Việt Nam.
Đã rời Hà Nội đi thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đây là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tiếp tục khẳng định đường lối chủ trương nhất quán của Việt Nam trong quan hệ với Lào.
Hai bên sẽ cùng trao đổi chủ trương định hướng và các nội dung hợp tác, biện pháp lớn nhằm nâng cao chất lượng.
Hiệu quả hợp tác Việt Nam Lào giai đoạn 2016-2020 trên các lĩnh vực chính trị, ngoại giao, quốc phòng.
An ninh, kinh tế, văn hóa, giáo dục, khoa học kỹ thuật và hợp tác giữa các bộ ngành địa phương hai nước.